Sau đó, Đạt quay lại chùa lấy điện thoại, mũ bảo hiểm, dép của nạn nhân và quần áo dính máu của mình đem đốt tại khuôn viên chùa nhằm xóa dấu vết.